Nhằm đánh giá hệ thống chính sách liên quan trực tiếp đến an ninh lương thực quốc gia.
Đồng thời đề xuất hướng nghiên cứu đổi mới. Mới đây tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc tại Việt Nam và Ngân hàng Thế giới.
Đã tổ chức diễn đàn chính sách an ninh lương thực quốc gia trong tình hình mới.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sau 10 năm thực hiện đề án an ninh lương thực.
Trong số nhóm 15 tiêu chí của đề án thì đã có 8 tiêu chí dự báo đạt hoặc vượt.
So với mục tiêu đề ra, đơn cử như năm 2018, sản lượng sữa, diện tích rau quả.
Và sản lượng thủy sản đều đạt hoặc vượt so với kế hoạch.
Chúng ta đã đảm bảo được cái an ninh lương thực thực phẩm cho dân số trong nước gần 100 triệu. Đấy, đặc biệt là đời sống của bà con nông dân được tăng lên. Chúng ta đã có một cái lượng xuất khẩu hàng hóa rất lớn cho giá dịp lễ rất là cao. Trong thời gian tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết cần đánh giá.
Phân tích các yếu tố tác động đến sản xuất, an ninh lương thực để có kịch.
bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn cho biết cần đánh giá phân tích các yếu tố tác động địa dịch